năm nay là vì mưa nhiều cho nên là bông nó ra là nó không có nó không đậu
Đi phun lại nhiều lần, đẩy chi phí lên cao, rất tốn kém. Năm nay là vì mưa nhiều cho nên là bông nó ra là nó không có, nó không đậu. Thì đến bây giờ nó bắt đầu nó ra tiếp một đợt nữa mà không biết nó có đậu không. Đó.
Do thời tiết thôi, mưa nhiều quá.
Năm nay là sụt giảm là phải đến 70-80% đó.
Năm ngoái thì nó còn được mỗi một cây 4, 5 đến 5 cân.
Nhưng mà năm nay có nghĩa là từ đầu mùa đến giờ là chưa được thu.
Theo tìm hiểu, không chỉ gia đình bà Lương mà tất cả các vườn trồng ca cao trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi thời tiết bất thường.
Cacao vốn là loại cây không chịu được nhiều nước.
Tuy nhiên, thời điểm cây cacao ra bông mạnh thì gặp ngay những trận mưa kéo dài.
Khiến không thể đậu trái, dễ bị nhiễm nấm và các loại sâu bọ được đà tấn công.
Cũng do từ khí hậu.
Cây ca cao nó không đạt được kết quả.
Năm ngoái thì nói chung là vườn nó thu hoạch cũng được mấy tạ, 5, 6 tạ.
Năm nay thì chưa được.
Năm nay thì nói chung là nó không đạt được bởi vì nó ra nó không đậu được.
Các nhà khoa học cũng xuống đây kiểm tra rồi lại hỗ trợ lớp tập huấn này kia.
Nhưng mà cũng chưa khắc phục được cái bệnh thối trái.
Trồng cacao xen điều là mô hình mới xuất hiện gần chục năm nay của tỉnh Bình Phước.
Được tỉnh khuyến khích phát triển nhằm tăng năng suất, thu nhập cho các hộ gia đình.
Khi điều mất mùa, cây cacao trở thành niềm hy vọng của nhiều nông dân ở Bình Phước.
Tuy nhiên, nay cacao cũng mất mùa, khiến cho nhiều người nông dân nơi đây lâm vào cảnh khó khăn, túng thiếu. Vậy là cây này cho được mấy mùa rồi chú?
Hầu hết thì người dân tập trung vào cây điều, thu nhập chính là cây điều.
Nên là cái điều thất mùa thì dẫn đến hầu hết tất cả cuộc sống của bà con là khó khăn.
Trong đó người Kinh có mà đặc.
Những người mà tập trung chỉ dựa vào cái điều là khó khăn, ảnh hưởng đến cái kinh tế đời sống rồi hộ nghèo có thể tăng.
Qua cái điều tra khảo sát là đối với đồng bào dân tộc mà những cái hộ nghèo thì lại nó bị nặng hơn.
Hiện nay theo nắm tình hình trên địa bàn tỉnh Bình Phước là trung bình là mỗi huyện như vậy là bị mất mùa 40 đến 50%.
Là điều là bị mất mùa.
Do là cái điều bị cháy lá.
Cho nên là đến ngày hôm qua là bí thư tỉnh ủy trực tiếp tổ chức các đoàn của đoàn đi khảo sát ở hai huyện.
Trong đó có lãnh đạo các sở ngành và đã có chỉ đạo là tiếp tục rà soát, hỗ trợ, giao cho cái chức cấp các ngành, giao cho Ủy ban nhân dân tỉnh là chỉ đạo đối với các ngành chức năng.
Trong đó có ban dân tộc.
Ngành Lao động Thương binh Xã hội, Sở Nông nghiệp.
Ưu tiên hàng đầu là đối với đồng bào dân tộc thiểu số bị mất mùa và có khả năng đói giáp hạt.
Và ban dân tộc cũng đã tổng hợp cái số liệu đã gửi Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và ban tỉnh cũng đã có cái chỉ đạo cho các ngành chức năng và Ủy ban nhân dân các huyện.
Khẩn trương là không để với phương châm là không để bà con dân tộc thiểu số vì mất mùa mà phải đói giáp hạt.
Đây là không được.
Tỉnh đã có chỉ đạo và tài chính đã bố trí kinh phí và phân cấp cho các huyện để hỗ trợ ngay cái lương thực cho bà con dân tộc thiểu số mà có khả năng đói giáo hạt.
Ngoài việc bị sụt giảm nghiêm trọng về sản lượng do mưa nhiều, mưa trái mùa.
Thì nông nghiệp của Bình Phước cũng chịu thiệt hại lớn do mưa lớn và những trận lốc xoáy gây nên.
Theo thống kê từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước.
Từ đầu năm đến nay, đã có gần 400.000 trụ tiêu.
Và hơn 92.000 cây điều bị gãy đổ do lốc xoáy gây nên.
Cùng với chịu tác động xấu của thời tiết, hiện nay người nông dân ở địa phương này cũng đang phải đối mặt với những rủi ro khác.
Do thực trạng các loại phân bón và các loại cây giống bán tràn lan trên thị trường không được kiểm soát chặt chẽ.